Bên lề hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu nhất trí rất nhiều vấn đề của ngành công thương mà dư luận quan tâm được gửi tới vị trưởng ngành.
Tuy nhiên, các lĩnh vực công thương rất rộng, do đó cần có thời gian, nguồn lực để có thể thực hiện tốt các vấn đề được đặt ra.
Có thể nói rằng là các câu hỏi thì rất là tập trung, đúng trọng tâm theo cái vấn đề đặt ra.
Thí dụ liên quan đến về điện, vấn đề về mua bán và những cái vấn đề có liên quan đến thị trường.
Trong phần trả lời của Bộ trưởng thì Bộ trưởng cố gắng cung cấp rất nhiều thông tin cho đại biểu.
Còn đối với phía đại biểu thì tôi nhận thấy là nhiều đại biểu rất hài lòng.
Cái lĩnh vực mà công thương là cái lĩnh vực mà rất là rộng và cái câu hỏi rất là khó và liên quan đến rất nhiều ngành, nhiều cấp, nhiều bộ.
Không thể là một sớm một chiều mà giải quyết được.
Nên cho rằng cái việc trả lời của Bộ trưởng Bộ Công Thương thì cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Nhưng muốn nó thành hiện thực, tổ chức thực hiện được là phải có nguồn lực, phải có tổ chức thực hiện tốt và cũng phải có thời gian nữa.